Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Yemen, ông Hans Grundberg đã bày tỏ quan ngại về căng thẳng ngày càng leo thang ở Yemen.
Đồng thời cảnh báo tiến trình hòa bình ở quốc gia Trung Đông này có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong bối cảnh xung đột khu vực ngày càng lan rộng.
Quan chức Liên Hợp Quốc cũng cảnh báo việc không đạt được lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Cũng như các hoạt động thù địch ở Biển Đỏ và Vịnh Aden đang làm tăng nguy cơ leo thang căng thẳng hơn nữa.
Là người khởi xướng tiến trình chính trị ở Yemen, ông Grundberg đã và đang làm trung gian cho các nỗ lực.
Nhằm đảm bảo lệnh ngừng bắn lâu dài giữa lực lượng Houthi và chính quyền được quốc tế công nhận của Yemen.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã không ngừng tấn công các tàu chở hàng của nhiều nước ở Biển Đỏ.
Kể từ khi xung đột Israel-Hamas bắt đầu nổ ra vào tháng 10 năm 2023.
Để đáp trả các cuộc tấn công của Houthi, Mỹ và Anh đã tiến hành các cuộc tấn công.
Nhằm vào nhiều cơ sở của Houthi ở Yemen kể từ tháng 1 năm 2000.
Tuy nhiên, động thái của Mỹ và Anh vẫn không ngăn chặn được nhóm này.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh tính chất nghiêm trọng của những căng thẳng gần đây giữa Iran và Israel.
Đồng thời kêu gọi sự hợp tác trong khu vực và hỗ trợ quốc tế để thúc đẩy an ninh chung.